Kết quả xét nghiệm tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, ngày 17 tháng 3 năm 2022.
Tại đây có hai bệnh nhân xét nghiệm khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Cụ thể như sau: ca bệnh số 62, BN62, bệnh nhân nam 18 tuổi, địa chỉ ở quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội. Bệnh nhân là du học sinh từ Anh về Việt Nam trên chuyến bay Vietnam Airlines.
Từ Anh về Việt Nam ngày 16 tháng 3 năm 2020, hạ cánh tại sân bay Vân Đồn.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Ninh đã tổ chức xét nghiệm sàng lọc các hành khách.
Kết quả bệnh nhân này dương tính với SARS-CoV-2. Bệnh nhân và những người tiếp xúc gần đã được đưa.
Đến Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí và mẫu bệnh phẩm được gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Kết quả xét nghiệm khẳng định dương tính với SARS-CoV-2. Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly.
Tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, tình trạng sức khỏe ổn định.
Ca bệnh số 63, BN63, bệnh nhân nữ, 20 tuổi, địa chỉ ở C2, chung cư Mandarin Garden.
Đường Hoàng Minh Giám, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh tại Anh, nhập cảnh về Nội Bài.
Ngày 15 tháng 3 năm 2020, trên chuyến bay TG564, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã tổ chức.
Xét nghiệm sàng lọc cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2. Bệnh nhân và những người tiếp xúc gần.
Đã được đưa đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh và mẫu bệnh phẩm.
Được gửi sang Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương. Kết quả xét nghiệm khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Tình trạng sức khỏe ổn định.
Kết quả xét nghiệm tại Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh, theo báo cáo của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ngày 17 tháng 3 năm 2020, tại đây có 3 bệnh nhân xét nghiệm khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Cụ thể như sau.
Ca bệnh số 64, BN64, bệnh nhân nữ, 36 tuổi, địa chỉ tại phường 2, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Có tiền sử mắc viêm gan siêu vi B, bệnh nhân đi cùng bạn trai từ Thụy Sĩ tới Dubai và về Việt Nam.
Ngày 12 tháng 3 năm 2020, trên chuyến bay EK392 từ Thụy Sĩ quá cảnh tại Dubai về cảng hàng không.
Sân bay Tân Sơn Nhất, người bạn trai tới Hồng Kông, Trung Quốc. Ngày 16 tháng 3, bệnh nhân được đưa
Đi cách ly tập trung tại quận 8. Hiện tại, bệnh nhân được cách ly tại bệnh viện Dã Chiến Củ Chi và có.
Sức khỏe ổn định, không có triệu chứng bệnh.
Ca bệnh số 65, BN65, bệnh nhân nữ, 28 tuổi, địa chỉ tại phường 7, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, làm việc tại.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Toto Việt Nam tại số 1A Phạm Ngọc Thạch, phường Bến Nghé, quận 1.
Bệnh nhân có tiền sử khỏe mạnh. Bệnh nhân có tiếp xúc và làm việc cùng với ca số 45, 48 vào các ngày.
Mùng 7 tháng 3 và mùng 10 tháng 3.
Ngày 10 tháng 2, bệnh nhân thấy mệt, nghỉ làm buổi sáng. Chiều ngày 11 tháng 3, công ty ngừng hoạt động.
Bệnh nhân tự cách ly tại nhà. Ngày 13 tháng 3, được đưa vào cách ly tập trung tại quận 8 và được lấy mẫu.
Hiện chưa có dấu hiệu sốt, ho, khó thở và đã được chuyển đến cách ly tại bệnh viện dã chiến Củ Chi.
Ca bệnh số 66, BN66, bệnh nhân nữ, 21 tuổi, trú tại chung cư Park View, số 107 Nguyễn Đức Cảnh, Phú Mỹ Hưng, quận 7.
Ngày 14 tháng 3, bệnh nhân đi từ Mỹ.
Tới Toronto, Canada và quá cảnh ở Đài Loan, về tới Việt Nam ngày 16 tháng 3 trên chuyến bay BR 3.

đăng ký kênh để có thể nhận thêm thông tin